Sau một thời gian chất lượng không khí có biến động tích cực thì trong vài tuần trở lại đây.
Các chỉ số không khí tại Hà Nội lại có dấu hiệu xấu đi, thường xuyên đạt mức trên 200 là mức cực kỳ có hại cho sức khỏe.
Vậy đâu là nguyên nhân của tình trạng này và liệu rằng thời gian tới chất lượng không khí sẽ tốt hơn hay lại tiếp tục có những diễn biến xấu đi?
Ô nhiễm không khí là vấn đề lớn của toàn cầu, là một vấn đề môi trường mà nhiều quốc gia trên thế giới đang gặp phải và quan tâm.
Việt Nam của chúng ta cũng không nằm ngoài cái quy luật đó, và đặc biệt ở các thành phố lớn của Việt Nam trong những năm qua cũng là đang ô nhiễm môi trường không khí đến mức độ cảnh báo cần đặc biệt quan tâm.
Đúng như nhận định của Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Võ Tuấn Nhân, năm 2018, chỉ số ô nhiễm không khí ở mức có hại cho sức khỏe chiếm từ 20 đến 25% số giờ trong năm.
Tại một số trạm quan trắc, con số này tăng lên đến hơn 30.
Còn trong những tháng đầu năm nay, theo các chuyên gia nhận định, chất lượng không khí có xu hướng giảm xuống so với các năm trước.
Đáng chú ý, các tháng mùa hè là mùa mưa, chất lượng không khí thường là tốt nhất trong năm.
Tuy nhiên, trong thời gian này vẫn có những thời điểm điều kiện khí tượng bất thường làm cho nồng độ bụi tăng cao. Mình đi lại mình thở rất là khó, ngột ngạt. Đấy. Với lại cả có những hôm như ở mình nhìn trời nhìn thấy cả rõ luôn.
Và một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do hiện tượng nghịch nhiệt.
Theo dự báo, cũng với nguyên nhân này, chất lượng không khí mùa đông sẽ chuyển biến xấu hơn mùa hè.
Khi mà diễn ra cái hiện tượng nghịch nhiệt, tức là khi mà cái tầng không khí ở dưới thấp mà nó nhiệt độ nó thấp ấy.
Thì nó làm cản trở cái việc di chuyển của luồng không khí lên cao, và đồng nghĩa với cái việc đó là các cái chất ô nhiễm không khí nó sẽ không lên cao được và nó không phát tán đi ra được.
Theo nhận định đối với thủ đô Hà Nội, kết quả quan trắc cho thấy vấn đề ô nhiễm không khí chủ yếu là bụi.
Các chuyên gia xác định sơ bộ nguồn gây ô nhiễm không khí như giao thông, xây dựng, sản xuất công nghiệp, đốt rác, sinh hoạt.
Tuy nhiên hiện nay Việt Nam vẫn chưa dự báo được chất lượng không khí mà mới chỉ cung cấp được thông tin chất lượng không khí tức thời.
Cần phải có thêm các cái trạm quan trắc, trạm quan trắc của gọi là nghề truyền thống.
Tức là nó tương đối đắt tiền để làm quan trắc một cách có cho một cái số liệu chính.
Xác. Đấy, như thế Hà Nội bây giờ là có hai trạm, hai ba trạm không đủ.
Ước tính chỉ có 4,2 triệu ca tử vong liên quan đến ô nhiễm không khí ngoài trời và 3,8 triệu ca liên quan đến ô nhiễm không khí trong nhà.
Những con số đáng báo động này đang đòi hỏi các cơ quan chức năng quan tâm đầu tư hơn về chính sách.
Nguồn lực và con người để nâng tính dự báo, cảnh báo với tình trạng ô nhiễm không khí.